Sau đó họ lao vào tấn công cảnh sát. Lực lượng chức năng đã khống chế cả hai.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho hay, vụ việc xảy ra vào tối ngày 3 tháng 3 tại tuyến đường thuộc huyện Gia Bình, Bắc Ninh.
Hai người này là Trịnh Xuân Thành sinh năm 1987 và Nguyễn Xuân Trúc sinh năm 1987, cùng trú tại huyện Gia Bình.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình phát hiện hai người này đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng xe.
Khi tổ công tác lập biên bản xử phạt, hai người này xin xỏ bỏ qua vi phạm nhưng không được nên đã tấn công cảnh sát.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy Trịnh Xuân Thành có nồng độ cồn ở mức 0,614 mg trên lít khí thở.
Nguyễn Xuân Trúc có nồng độ cồn là 0,442 mg trên lít khí thở.
Đây là mức nồng độ cồn vượt mức kịch khung theo quy định tại Nghị định 100 trên 0,4 mg trên một lít khí thở.
Ngay sau đó trên mạng xã hội chia sẻ.
Clip ghi lại hình ảnh cảnh sát trật tự kiểm tra nồng độ cồn, bị hai người này quay.
Đuổi theo dùng điện thoại quay video, chửi bới gây bức xúc dư luận xã hội.
Hiện công an huyện Gia Bình đã tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước sự kiện trên, vào tháng 5 năm 2023, tại Bắc Kạn cũng đã xảy ra một trường hợp chống người thi hành công vụ hết sức manh động.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn.
Khi bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì bất ngờ rút hung khí tấn công lực lượng chức năng.
Một cán bộ công an sau đó đã bị thương trong lúc xô xát.
Sáng ngày 16 tháng 5 năm 2023, tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Đơn vị đã tiến hành tạm giữ và bàn giao đối tượng chống người thi hành công vụ.
Tại chốt kiểm tra nồng độ cồn cho công an thành phố Bắc Kạn xử lý.
Trước đó hồi 20 h 50 phút ngày 15 tháng 5 năm 2023, tại km 159 trên quốc lộ 3.
Đường Chiến Thắng Phủ Thông, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy.
Có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe máy là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, cảnh sát giao thông xác định người này vi phạm ở mức 0,943 mg trên lít khí thở.
Đây là mức vi phạm rất cao, cao gấp 2,5 lần mức vi phạm cao nhất được quy định tại Nghị định 100 NDCP.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tổ công tác thông báo cho ông Minh biết đã vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Tuy nhiên, ông Minh không hợp tác và bỏ đi ra ngoài.
10 phút sau, ông này quay lại vị trí tổ công tác làm nhiệm vụ.
Và áp sát vị trí thiếu tá Dương Xuân Kiệm đang viết biên bản.
Bất ngờ dùng con dao nhọn tấn công thiếu tá Kiệm gây thương tích nặng.
Ngay lập tức tổ công tác đã vô hiệu hóa, tước hung khí của ông Minh và đưa thiếu tá Kiệm đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Cạn, sau đó được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên để tiếp tục cấp cứu và điều trị.
Ngay sau khi tiếp nhận báo cáo, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, vật chứng liên quan.
Và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời, Công an thành phố Bắc Kạn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội chỉ vì bực tức do bị tổ công tác dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Nên đã đi mua hai con dao nhọn và quay lại để trả thù.
Hành vi táo tợn của Nguyễn Văn Minh khiến nhiều người theo dõi thông tin không khỏi bức xúc.
Đồng thời thắc mắc rằng đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt nào.
Theo nội dung đăng tải trên báo điện tử Pháp luật Tp Hcm với tiêu đề.
Người đàn ông vi phạm nồng độ cồn đâm cảnh sát giao thông trọng thương có thể đối diện hình phạt ra sao?
Luật sư Lê Nguyên Hòa, đoàn luật sư Tp hcm phân tích.
Việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Thêm vào đó, hành động tài xế dùng dao đâm trọng thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Có thể bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự với tội danh tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cụ thể, Điều 330 quy định tội chống người thi hành công vụ.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Luật sư Hòa nhấn mạnh, như vậy, hành vi đâm trọng thương được coi là hành vi đã dùng vũ lực.
Để làm cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ.
Ở đây, cụ thể là dùng hung khí là dao để đâm cảnh sát giao thông để cản trở việc họ thực hiện nhiệm vụ.
Cũng theo luật sư thuộc Đoàn luật sư Tp Hcm, hành vi trên còn có thể bị áp dụng đối với tội.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
theo điều một trăm ba mươi bốn bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Luật sư Nguyên Hòa nhận định, như vậy có thể đối với hành vi trên.
Thì tài xế có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hình phạt đối với tội danh này thấp nhất thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Mức phạt tù cao nhất là 7 năm tù giam hoặc tội cố ý gây thương tích.
Theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015, với mức phạt tù thấp nhất là bị phạt.
Cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Và cao nhất là chung thân.
Bên cạnh đó, luật sư Hòa cũng phân tích, tài xế còn phải bồi thường thiệt hại.
Cho chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mức bồi thường sẽ bao gồm bồi thường về vật chất và bồi thường về tinh thần.
Mức bồi thường về tinh thần do các bên thỏa thuận, nếu không thỏa thuận được.
Thì mức bồi thường tinh thần sẽ là không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Đồng thời trong vụ việc này cần phải có kết luận giám định thương tật của thiếu tá cảnh sát giao thông.
Để có căn cứ xử lý đối với hành vi trên.
Hiện đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội và vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, vật chứng liên quan.
Và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ. Đồng thời, Công an thành phố.
Bắc Kạn ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Có thể thấy, nếu như ông Minh chấp nhận mức phạt ban đầu cho hành vi quy định về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện giao thông thì mọi việc đã có thể kết thúc.
Nhưng ma men này đã không kiềm chế được cơn nóng giận, để rồi giờ đây có nguy cơ phải đối mặt với một lúc.
Hai tội danh là chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Giữa vi phạm hành chính và vi phạm hình sự vốn chỉ có ranh giới mong manh như vậy mà thôi.
Dù có nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện.
Một số trường hợp chống người thi hành công vụ trên cả nước vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trong năm 2023, tại tỉnh Gia Lai cũng đã xảy ra những trường hợp tương tự.
Khi một tài xế đã cầm dao truy đuổi cảnh sát giao thông chỉ vì xin bỏ qua lỗi vi phạm nồng độ cồn không được.
Ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Iapa, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đang xử lý ông HVT 50 tuổi, trú tại xã Iamron, huyện Iapa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vì dùng dao chém cảnh sát giao thông.
Ông này cũng bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trước đó, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Iapa đang thực hiện nhiệm vụ.
Thì phát hiện ông HVT có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Lúc này, ông Tê đang trong tình trạng say xỉn, vi phạm nồng độ cồn.
Ông Tê đã bị tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi điều khiển xe máy mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Tuy nhiên ông Tê không đồng ý ký vào biên bản.
Người đàn ông này cũng xin bỏ qua lỗi vi phạm.
Tổ tuần tra đã giải thích, yêu cầu nhiều lần nhưng ông Tê không chấp hành.
Sau đó người đàn ông này đã vào quán nước bên đường, lấy một chiếc rựa đến chém cảnh sát giao thông.
Thế vậy, người dân đứng gần đó hô hoán nên cảnh sát giao thông đã né tránh kịp thời, rồi khống chế ông Tê.
Trước đó cũng đã từng xảy ra không ít vụ việc tài xế tấn công cảnh sát giao thông khi bị kiểm tra nồng độ cồn.
Vào tháng 5 năm 2023, sau khi bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Bắc Kạn phát hiện vi phạm nồng độ cồn.
Một tài xế đã bỏ đi, sau đó quay lại tấn công lực lượng chức năng bằng dao.
Tương tự vụ người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh say xỉn rồi dùng đá tấn công cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Cũng từng khiến cho dư luận vô cùng bức xúc.
Sau khi sự việc xảy ra, người này đã ra trình diện công an và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 23 tháng 10.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông Cát Lái thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn tại khu vực vòng xoay Mỹ Thủy, phường Thạnh Mỹ Lợi, thành phố Thủ Đức.
Tổ công tác phát hiện Nghĩa có dấu hiệu say xỉn nên đã ra hiệu dừng phương tiện để đo nồng độ cồn.
Kết quả đo cho thấy Nghĩa vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,775 mg trên một lít khí thở.
Tức là gần gấp đôi mức cồn tối đa.
Trong khung phạt vi phạm nồng độ cồn. Cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ xe máy của Nghĩa.
Lúc này Nghĩa nhiều lần năn nỉ xin cảnh sát giao thông bỏ qua, cho lấy xe về nhưng không được.
Nên đã ký tên, nhận biên bản và đi bộ về hướng đường Đồng Văn Cống.
Đến 20 h 30 phút khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại khu vực trên thì Nghĩa quay lại.
Cầm cục đá ném về phía các cán bộ cảnh sát giao thông.
Cú ném mạnh trúng vào đầu đại úy PTT khiến anh bị vỡ nón bảo hiểm và bị thương.
Phải đi bệnh viện khâu hai mũi.
Công an tp Thủ Đức nhanh chóng xác định Nghĩa là đối tượng thực hiện hành vi nên truy bắt.
Chiều 25 tháng 10, Nghĩa đã đến đầu thú.
Nghĩa thừa nhận khi đó có say xỉn vì bị cảnh sát giao thông lập biên bản giữ xe.
Xin mãi không được nên sinh ra bực tức, không làm chủ được bản thân.
Lảng vảng xung quanh đó và dùng đá ném vào tổ công tác.
Tối 25 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đã lấy lời khai đối với Võ Trung Nghĩa.
Tuổi quê Long An để điều tra về hành vi gây ra.
Việc chống đối người thi hành công vụ xảy ra đặc biệt nhiều trong thời gian vừa qua.
Khi triển khai kiểm tra nồng độ cồn.
Những hành vi này cần xử lý nghiêm để răn đe đến những người vi phạm.
Bên cạnh đó, mỗi người dân nên chấp hành đúng luật an toàn giao thông.
Không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Bởi điều này không chỉ bảo vệ an toàn cho những người xung quanh mà còn đối với chính bản thân.